Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Nam Định.
Vừa triệt phá một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên web bóng88.com.
Đối tượng cầm đầu là Bùi Văn Quý, chú tại tỉnh Nam Định.
Quý quản lý một tài khoản cá độ bóng đá tổng rồi chia ra các tài khoản lẻ.
Và cấp cho năm đối tượng cùng chú tại Nam Định để tham gia cá độ bóng đá.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Nam Định.
Xác định được từ tháng 9 năm 2022 cho tới tháng 11 năm 2022.
Các đối tượng đã tham gia nhiều trận cá độ bóng đá trên trang bóng88.com.
Tổng số tiền giao dịch cá độ trên 50 tỷ đồng.
Công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh cho biết đang tạm giữ hình sự.
Đối tượng về hành vi đánh bạc do đối tượng Nguyễn Thị Kim Loan.
Chú tại xã Trà Là, huyện Dương Minh Châu đứng ra tổ chức.
vào ngày mười chín tháng mười hai công an huyện dương minh châu
Tiến hành kiểm tra nhà ở của đối tượng Loan, phát hiện bắt quả tang đối tượng.
Đang thu tiền lãi và tổ chức đánh bạc cho 11 đối tượng tham gia.
Tại chiếu bạc thu giữ gần 40 triệu đồng, 11 điện thoại di động, 5 xe mô tô.
Tiếp tục khám xét nhà của Loan, lực lượng công an thu giữ số tiền gần 500 triệu đồng.
Cùng nhiều giấy tờ sổ sách thể hiện việc cho vay và chơi hụi.
Qua điều tra xác định, đối tượng tìm hiểu hoàn cảnh và chủ động liên lạc gặp gỡ.
Những người có hoàn cảnh khó khăn và cần tiền gấp để cho vay tiền với lãi suất là 182,5% một năm.
Loan đã cho 15 người vay với tổng số tiền vay là gần 700 triệu đồng.
Thu lời bất chính hơn 200 triệu đồng.
Sau 2 ngày xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên phạt 28 năm tù giam.
Đối với hai bị cáo là Nguyễn Ái Nhân chú tệ tỉnh Bến Tre và bị cáo Phan Thị Chi.
Chú tại tỉnh Vĩnh Long về tội lừa đảo.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 5 năm 2020, Nguyễn Ái Nhân thuê kiosk tại chợ Tân Nhơn.
Thuộc xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ mở cửa hàng vàng mang tên Huỳnh Mai.
Đến khoảng tháng 7 năm 2020, mặc dù không được cấp phép trong hoạt động nhận tiền gửi.
Và trả lãi cho khách hàng gửi tiền, nhưng Nhân đã tự xưng tên Huỳnh Mai.
và là giám đốc một công ty, là chủ cửa hàng vàng Huỳnh Mai để nhận tiền gửi.
Thời hạn gửi tiền có kỳ hạn hoặc không có kỳ hạn với lãi suất cao.
Riêng bị cáo Phan Thị Chi đã lập sổ gửi tiền, ký tên làm người chứng kiến nhận tiền.
Và làm trên 30 cuốn sổ vay tiền của bị hại, tạo điều kiện cho Nhân.
Chiếm đoạt tổng số tiền là 6 tỷ 766 triệu đồng.
Sau đó Nhân đã bỏ trốn.
Cho đến ngày 16 tháng 10 năm 2021, Nhân đã bị bắt theo quyết định truy nã.
Với hành vi tham ô tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Thu Trang, sinh năm 1990, quê ở tỉnh Tuyên Quang để điều tra làm rõ.
Nguyễn Thị Thu Trang làm việc thu ngân tại công ty cổ phần tập đoàn vận tải Sài Gòn.
Có chi nhánh tại Bình Dương thuộc phường An Thạnh, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Ngày 18 tháng 11 năm 2019, Trang thu tiền doanh thu hàng ngày của các tài xế.
Sau đó đến ngân hàng để nộp tiền doanh thu cho tổng công ty với số tiền là khoảng 94 triệu đồng.
Tuy nhiên, lệnh chuyển tiền của Trang bị lỗi do sai tên đơn vị hưởng.
Cho nên giao dịch viên đã liên hệ để Trang được nhận lại số tiền.
Sau khi nhận tiền thì đối tượng đã chiếm đoạt và chia đôi về kế toán của công ty.
Công an huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk.
Điều tra triệt phá một đường dây trồng mua bán cần sa liên tỉnh với quy mô lớn.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Cư Né, huyện Crong Búc, tổ công tác thuộc trạm cảnh sát.
Giao thông Crongbuk, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện xe ô tô.
Do Nguyễn Thành Nhân chú ở tỉnh Đắk Nông điều khiển có biểu hiện nghi vấn cho nên đã tiến hành dừng phương tiện.
Qua kiểm tra phát hiện trong xe có 3 bao xác rắn, bên trong có chứa 22 kg cần sa và 300 hạt giống cây cần sa.
Nhận định đây là vụ việc phạm tội về ma túy có dấu hiệu hoạt động theo đường dây liên tỉnh.
Cơ quan công an đã bắt giữ 4 đối tượng gồm Nguyễn Văn Mạnh, Nguyễn Thành Nhân.
Chu Văn Thiêm cùng chú tỉnh Đắk Nông và Phùng Văn Kiên chú tệ tỉnh Gia Lai.
Tiến hành khám xét nhà và dãy của các đối tượng.
Công an thu giữ thêm gần 10 kg cần sa khô và hơn 700 hạt giống cây cần sa.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua trên địa bàn thành phố Hà Nội xuất hiện nhiều vụ việc liên quan đến các chất ma túy mới.
Để chủ động làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm, tệ.
Ma túy, nhất là các chất ma túy mới.
Lực lượng công an đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Nhiều đối tượng vận chuyển kinh doanh buôn bán mặt hàng này đã bị bắt giữ.
Và bên cạnh đó cũng để mạnh tuyên truyền để người dân nhận diện các loại ma túy mới nhằm nâng cao tinh thần cảnh giác.
Qua quá trình trinh sát, công an xã Đông Hội, huyện Đông Anh đã phát hiện đối tượng Nguyễn Việt Trung. Đủ khả năng nghe hiểu chứ.
Sinh năm 1997, có hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Trung mua bán chủ yếu các loại thuốc lá điện tử và các loại thảo mộc tẩm tinh dầu CBD. Đây là một loại chất cấm.
Qua công tác kiểm nghiệm của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an thành phố Hà Nội, đây đều là ma túy loại ADB Butinaca.
Em đặt mua trên mạng và đi giao cho khách.
Em được biết là cái bot chill.
Mà đi bar mà đi hát thì nó sẽ vui hơn.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Duy Kiên, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Lào Cai.
Không công an việc làm ổn định, Kiên nhận làm shipper chuyên đi chuyển hàng tại khu vực Đông Anh.
Thời gian vừa qua, Kiên có nhận giao hàng cho một người khách.
Quá trình thân quen, đối tượng có biết mặt hàng là thảo mộc khô có tẩm chất ma túy gọi là tobacco.
Nhưng vì lợi nhuận nên đối tượng không trình báo cơ quan công an mà trở thành một mắt xích.
Trong việc vận chuyển hàng hóa cho các đối tượng xấu.
Em nhận hàng hóa Nhật đấy, em có nhận thức được đấy là Tobacco.
Vì lúc đấy cũng đang túng thiếu nên là em vận chuyển cho anh Nhật đấy.
Thời gian qua thì trên địa bàn huyện Đông Anh thì xuất hiện một cái loại ma túy mới.
Nó dạng tinh dầu và tẩm vào các cái thuốc lá điện tử.
Công tác đấu tranh phát hiện thì tương đối là khó khăn.
Một là cái công tác để xác định nó là ma túy.
Trong danh mục là liên quan đến về mặt kỹ thuật.
Cái thứ hai là về mặt ngụy trang của các đối tượng là cũng tinh vi hơn.
Cái thứ ba là về cái nhận thức của người dùng là cũng chưa nhận thức được đấy là ma túy.
Bên cạnh việc phát hiện đấu tranh với các hành vi liên quan đến tội phạm ma túy.
Công an huyện Đông Anh cũng tăng cường công tác tuyên truyền về hậu quả, tác hại của ma túy.
Nhất là thường xuyên cập nhật thông tin về các loại ma túy mới đến người dân trên địa bàn để mỗi người nêu cao tinh thần cảnh giác. Trước hết vẫn phải là từ phía các.
Bậc phụ huynh của các nam thanh nữ tú bây giờ.
Trong công tác đấu tranh thì công an huyện Đông Anh thì vẫn tăng cường công tác nắm tình hình.
Hiện nay thì chúng tôi cũng nắm được rất nhiều thông tin.
Nguồn ma túy này đa phần là các đối tượng kinh doanh và online trên mạng.
Chúng tôi cũng tăng cường công tác nắm tình hình trên các trang mạng xã hội.
Để tìm những đối tượng bán và tiến hành đấu tranh triệt xóa.

Túy là hiểm họa lớn cho toàn xã hội, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến trật tự an toàn xã hội và an ninh quốc gia.
Tất cả mọi người dân đều cần có ý thức phòng chống, ngăn ngừa những hiểm họa từ ma túy gây ra.
Đặc biệt là lứa tuổi thanh thiếu niên cần trang bị cho mình những kiến thức về phòng chống tác hại của ma túy.
Nhằm tự bảo vệ mình, tránh xảy ra những hậu quả đau lòng.
Với hành vi buôn bán hàng cấm là pháo hoa nổ, hai đối tượng Phạm Tấn Đức và Lê Văn Vũ.
Cả hai đều trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an thành phố Biên Hòa khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra làm rõ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa.
Và các đơn vị nghiệp vụ đã bắt quả tang đối tượng Đức đang giao 20 hộp pháo nổ, tổng khối lượng là 30 kg cho Vũ.
Tại phường Phước Tân. Qua đấu tranh, Đức khai nhận đã mua số pháo trên rồi bán cho Sơn, hiện chưa rõ lai lịch, với giá là 10 triệu đồng.
Sơn đã nhờ Vũ đi nhận thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Trong khi đó tại Quảng Trị, đối tượng vận chuyển 900 chai rượu ngoại không rõ nguồn gốc, tổng giá trị ước tính khoảng 600 triệu đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ.
Tại phường Đông Giang, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, phòng cảnh sát kinh tế tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 29H.
Do Nguyễn Hoàng Anh, chú tại huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe ô tô có khoảng 900 chai rượu ngoại có tổng giá trị khoảng 600 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Nguyễn Hoàng Anh đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số rượu nói trên.
Thưa quý vị, vào sáng nay, Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba và 22 đồng phạm trong vụ án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản và rửa tiền đã kết thúc phần tranh tụng. Các bị cáo được nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử nghị án. Được hội đồng xét xử cho nói lời sau cùng đầu.

Các bị cáo hưởng các tình tiết giảm nhẹ, mức án phù hợp để các bị cáo sớm có cơ hội làm lại cuộc đời, làm điều có ích cho xã hội.
Một phiên tòa khác cũng đang thu hút sự quan tâm của dư luận, xét xử Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc công ty AIC.
Và 35 bị cáo vi phạm quy định về đấu thầu, lợi dụng chức vụ quyền hạn, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa và nhận hối lộ.
Vào sáng nay, hội đồng xét xử đã tập trung thời gian làm rõ các hành vi của nhóm bị cáo tại các công ty quân xanh giúp AIC trúng các gói thầu dự án Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Theo cáo trạng, để thuận lợi trong việc trúng gói thầu thiết bị y tế tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã chỉ đạo Hoàng Thị Thúy Nga.
Phó Tổng Giám đốc AIC và nhân viên mua hồ sơ mời thầu, lập hồ sơ dự toán cho cả công ty Quân Xanh và Quân Đỏ để công ty AIC trúng thầu.
Trong quá trình thực hiện hợp đồng, Nhàn ký và chỉ đạo Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc AIC, ký các phụ lục hợp đồng điều chỉnh điều khoản phạt hợp đồng trái quy định, gây thiệt hại hơn 3,5 tỷ đồng.
Trả lời thẩm vấn của chủ tọa phiên tòa, các bị cáo thuộc nhóm công ty Quân Xanh cho AIC đã thừa nhận hành vi và cho rằng do muốn bán được các sản phẩm thiết bị y tế thì phải tham gia để làm quân xanh cho gói thầu này.
Các bị cáo đã nhận thức được hành vi sai phạm và chủ động hợp tác với cơ quan tố tụng để làm rõ nội dung vụ án, khắc phục hậu quả.
Lập khống 13 phiếu ủy nhiệm chi để chiếm đoạt tài sản, Bùi Thị Ngọc Yến, kế toán trưởng Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Định Quán, vừa bị Công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Từ ngày 28 tháng 10 đến ngày bị bắt, Yến đã lợi dụng chức vụ được giao để lập hồ sơ khống và sử dụng chữ.
Ký số của giám đốc cũng là chủ tài khoản Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Định Quán để chuyển tiền cho nhiều đối tượng không nằm trong diện được bồi thường hỗ trợ tái định cư thuộc một số dự án trên địa bàn huyện.
Bước đầu cơ quan công an xác định bằng thủ đoạn này thì Yến đã chiếm đoạt hơn 27 tỷ đồng để trả nợ và mua bất động sản.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang mở rộng điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định.
Tiếp tục thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán 2024.
Mới đây, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết đã triệt phá một đường dây cá độ bóng đá qua mạng Internet.
Theo tài liệu điều tra, khoảng đầu tháng 11 năm 2022, Lê Nguyên Dương lấy một tài khoản master từ một đối tượng qua mạng xã hội.
Sau đó đối tượng Dương tiếp tục chia nhỏ các tài khoản cho hai đối tượng Vũ Văn Vượng và Bùi Văn Hùng.
Qua các mối quan hệ, các đối tượng bàn bạc thống nhất với nhau.
Sẽ cùng quản lý và chia thành nhiều tài khoản giao cho các khách chơi cá độ bóng đá với các mức giá khác nhau.
Đồng thời chủ động liên hệ với các con bạc khi có nhu cầu chơi cá.
Độ. Do tôi cũng thích đá bóng, cả lên trên mạng nhiều thì thấy ở trên mạng có những cái quảng cáo về làm trang bóng như thế thì có thể kiếm lời được.
Qua cái giấy kiếm lời thì tôi là.
Không có nghề nghiệp gì.
Thế cho nên là cũng thấy như thế thì cũng vào tìm hiểu và cũng biết được đấy là cái có thể là kiếm được chênh lệch.
Theo cơ quan công an, việc phát hiện và triệt phá đường dây gặp nhiều khó khăn do phương thức và thủ đoạn phạm tội tinh vi của đối tượng cầm đầu.
Việc thanh toán sẽ được thực hiện ngay sau khi các trận đấu kết thúc, đồng thời để tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Các đối tượng chỉ giao trang bóng, cấp tài khoản cho người thân quen.
Đặc biệt, hình thức giao dịch thường sẽ không gặp mặt trực tiếp.
Tiền qua các ngân hàng hoặc sử dụng tài khoản của những người khác nhau.
Đối tượng Dương là cấp master, là có hộ khẩu thường trú ở tại Thanh Xuân Nam, Thanh Xuân, Hà Nội.
Đối tượng Dương lấy trang đại lý cấp master, sau đó chia cho các trang đại lý cấp agent.
Hưởng chênh lệch với giá đô thỏa thuận.
Ví dụ như khi đối tượng Dương lấy trang bóng thì đô quy ước là.
Khi giao đến tay con bạc thì có thể lên đến 200.000 hoặc là.
Tùy các con bạc và tùy từng mối quan hệ cụ thể của đối tượng với con bạc khác nhau.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông đã ra quyết định khởi tố hình sự.
Đối với các đối tượng có liên quan, đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra làm rõ vụ việc.
Sau khi uống rượu, Sang nhớ lại chuyện cha dượng đánh mẹ mình nên đã dùng dao giết chết cha dượng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa vụ án và bị cáo Huỳnh Văn Sang.
Trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang ra xét xử.
Năm 2016, ông Dương Văn Ơn sống chung như vợ chồng với bà Lê Thị Bích là mẹ của Huỳnh Văn Sang.
Ngày 28 tháng 8 năm 2022, sau khi uống rượu, Sang nhớ lại trước đây Ơn đánh mẹ mình nên tức giận.
Rồi lấy một con dao chém và đâm nhiều nhát khiến ông Ơn tử vong ngay tại chỗ.
Sau khi gây án, Sang bỏ trốn khỏi hiện trường. Đến chiều cùng ngày, đối tượng được mẹ đưa đến cơ quan công an đầu thú.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Huỳnh Văn Sang.
Tù trung thân về tội giết người, đồng thời bị cáo phải có trách nhiệm bồi thường số tiền trên 220 triệu đồng.
Cho đại diện hợp pháp của người bị hại.
Lên các trang thương mại điện tử tại Trung Quốc đặt mua vũ khí công cụ hỗ trợ rồi mang về bán kiếm lời.
Huỳnh Đắc Hải, 28 tuổi, trú phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ, vừa bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt giữ.
Kiểm tra hành chính tại nhà ở của.
Trên đường Tôn Đản, lực lượng công an đã phát hiện 726 loại vũ khí, công cụ hỗ trợ và đồ chơi nguy hiểm.
Một máy tính sách tay và một điện thoại di động phục vụ việc mua bán vũ khí trái phép.
Qua đấu tranh, Hải khai nhận từ tháng 12 năm 2022, Hải đã truy cập vào các trang thương mại điện tử.
Tại Trung Quốc đặt mua các mặt hàng là dao các loại, roi điện, bình xịt hơi cay đem về nhà cất giấu.
Sau khi nhập hàng, Hải tạo fanpage trên Facebook và các trang bán hàng khác để đăng bán.
Hiện vụ việc đang được bàn giao cho công an quận Cẩm Lệ tiếp tục điều tra xử lý.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.